Thưa quý vị, ngày hôm nay phiên xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm bước vào ngày thứ ba.
Viện kiểm sát đã đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, quá trình tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2000.
Ông Nguyễn Minh Khải lúc đó là giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm đã cùng các bị cáo là thuộc cấp.
Có hành vi sai phạm khi đề ra các tiêu chí nhằm loại nhà thầu là Công ty Cổ phần Dược phẩm Trung ương Codufa.
Trong khi đó, có cho hai nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm và trang thiết bị y tế Hảo Tín.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Tâm Hợp trúng thầu, gây thiệt hại 14,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên các bị cáo Nguyễn Minh Khải mức án từ 8 đến 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại từ 15 tháng tù đến 4 năm tù giam cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch lên tới 30 tỷ đồng.
Từ công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Tài khoản này do đối tượng Lê Bảo Nguyên sinh năm 1984.
Trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, đưa cho Nguyễn Thanh Lâm, sinh năm 1987, trú tại phường An Đông, tp Huế.
Sau đó các đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho các con bạc trên địa bàn tỉnh.
Tại thời điểm khám xét, bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ được số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 7 bị can và xử phạt hành chính đối với một đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đêm ngày 13 tháng 11, nhóm 8 đối tượng trên do Đào Đình Hòa cầm đầu có hành vi điều khiển xe mô tô bốc đầu.
Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số xe.
Khi đến đoạn quán ăn Hương Giang thuộc khu Tân Mỹ 1, thị trấn Hữu Lũng.
Thì xảy ra mâu thuẫn xích mích với nhóm của Trương Quang Thắng đang ăn đêm.
Hai bên xảy ra xô xát, nhóm của Hòa đã mang hung khí gồm gậy sắt, phóng lợn, dao phớ, vỏ chai thủy tinh để chặn đánh.
Ném liên tục vào nhóm của Thắng đang trên đường đi Hà Nội trong đêm, hậu quả làm xe ô tô bị hư hỏng.
Sau khi sự việc xảy ra, Hòa xúi giục đồng bọn bỏ trốn, tẩu tán tang vật.
Nhưng các đối tượng đã bị lực lượng công an huyện kịp thời bắt giữ.
Do ảo giác từ ma túy nên đối tượng Xanh đã ném vỡ kính chắn gió xe cứu thương và đốt xe máy của hàng xóm.
Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Hồ Minh Xanh, trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản và hủy hoại tài sản.
Vào ngày 2 tháng 7 năm 2022, sau khi sử dụng ma túy, Hồ Minh Xanh thấy một xe ô tô cứu thương.
Đang lưu thông trên đường sắp đến chỗ xanh đứng.
Lúc này Xanh đã lấy một viên gạch ném vỡ kính chắn gió xe cứu thương rồi bỏ đi.
Vụ việc sau đó được tài xế trình báo đến cơ quan công an.
Trong lúc lực lượng công an đang xác minh điều tra sự việc.
Thì tối cùng ngày, Xanh tiếp tục vào nhà của một người dân cùng xóm lấy xe mô tô đi mua đồ uống.
Trên đường quay về thì xe máy không nổ.
Xanh đã nhặt khúc gỗ bên lề đường đập vào mặt nạ xe rồi bật lửa đốt xe.
Tại cơ quan công an, Xanh khai nhận do ảo giác khi sử dụng ma túy nên đã thực hiện những hành vi nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Minh Xanh 9 tháng tù giam.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản và 10 tháng tù giam về tội hủy hoại tài sản.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra tại hai cơ sở kinh doanh karaoke ở khóm 5, phường 5, thành phố Cà Mau.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện nhiều trường hợp sử dụng ma túy.
Kiểm tra quán karaoke 29 tại ba phòng hát, lực lượng chức năng phát hiện hai đĩa nhựa.
Bên trên còn dính chất bột màu trắng.
Hai người có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 10 trường hợp dương tính với ma túy.
Cùng thời điểm trên, tổ công tác thứ hai kiểm tra cơ sở karaoke Nice.
Phát hiện ba thanh niên nghi vấn và một đĩa nhựa còn vương chất bột màu trắng.
Test nhanh có một trường hợp dương tính với chất ma túy.
Qua khai thác nhanh, lực lượng làm nhiệm vụ đã mời hai nhân viên của cơ sở này về cơ quan công an để điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú.
Trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Từ tháng 5 đến nay, Phú đã sử dụng máy tính cá nhân lập.
Sex Daily Club trên ứng dụng Telegram đăng tải gần 2.000 tệp phim hình ảnh có nội dung khiêu dâm đồi trụy.
Cho hơn 150 thành viên trong nhóm theo dõi.
Ngoài ra, Phú còn lập và quản trị nhiều hội nhóm trên mạng xã hội Facebook và Zalo.
Bước đầu Phú khai nhận do thiếu hiểu biết về pháp luật nên không nhận thức được hành vi.
Chia sẻ các nội dung khiêu dâm đồi trụy trên không gian mạng là vi phạm pháp luật.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sau 6 tháng bị giam cầm bóc lột nơi xứ người, nhiều thiếu nữ ở vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được công an xã giúp đỡ trở về đoàn tụ cùng với gia đình.
Chỉ vì nhẹ dạ tin vào những lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao.
Nhiều thiếu nữ đã phải trở về trong nước mắt và những nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Hồ Thị Lê ở xã Trà Bùi, huyện Trà Bồng vẫn còn ám ảnh kinh hoàng nhớ lại những ngày tháng ở Campuchia.
Vì nghe lời rủ sang Campuchia tìm kiếm công việc nhẹ lương cao.
Lê đã bị nhốt trong những khu nhà, ép làm việc và luôn bị đánh đập trích điện.
Bắt đầu nó nhốt em, nó còng tay em, nó nhốt em 4 ngày trong đó.
Nó đánh, với lại nó chích điện, nó kêu em khai là em có liên lạc về với người nhà không?
Là em có kêu người nhà em trình báo gì với công an không?
Mà lúc đó em sợ, em không dám nói, em kêu là không có.
Xong rồi nó định bán em, nó muốn bán em, xong nó kêu là.
Nó nói là nó bán em đi làm gái, xong lúc đó em khóc, em năn nỉ.
Người mẹ này.
Không nghĩ sẽ gặp lại con gái Đinh Thị Ngân.
Ban đầu, người con gái gọi điện về báo qua nước ngoài làm việc.
Nhưng vài hôm con gái gọi điện hốt hoảng cầu cứu mẹ chuộc về.
Trước đó, hai thiếu nữ Hồ Thị Lê và Đinh Thị Ngân được nhóm người đưa ô tô chở lên Tây Ninh.
Vượt biên sang Campuchia.
Cả hai nạn nhân bị ép làm nhiệm vụ lừa các nạn nhân là người Việt.
Chuyển tiền vào tài khoản để được hưởng hoa hồng.
Mỗi ngày làm việc trên 15 giờ đồng hồ.
Muốn được về nước thì phải bỏ 300 triệu đồng.
Công an xã Trà Bùi biết đã tìm cách liên hệ qua tin nhắn với nạn nhân và hướng dẫn nạn nhân cách trốn thoát.
Chúng tôi đã hướng dẫn cho gia đình và tìm cách liên lạc với hai em.
Sau khi liên lạc được, độ khoảng 2 ngày sau thì chúng tôi kết nối được Zalo với nạn nhân.
Thông qua việc kết nối Zalo đó thì hướng dẫn cho gia đình.
Và chúng tôi cũng trực tiếp hướng dẫn Zalo.
Qua cho nạn nhân để mà cách liên hệ đối với các cơ quan của Việt Nam ở bên đó, bên Campuchia.
Cũng như là hướng dẫn cho em tìm cách để mà trốn thoát.
Lãnh đạo công an huyện Trà Bồng và chính quyền địa phương xã Trà Bùi cũng đến thăm hỏi, tặng quà động viên gia đình nạn nhân.
Và sẽ tạo điều kiện thuận lợi, đồng thời hỗ trợ tốt nhất cho hai em ổn định cuộc sống.
Đối với địa phương là tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các ngành cũng như là các chi bộ thôn và ban mặt trận thôn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân cũng như là đặc biệt nhất là con em thanh thiếu niên hiện nay.
Tránh cái trường hợp để mà dụ dỗ cũng như là để chuyển sang những cái nước ngoài không đúng quy định.
Được biết, số thiếu nữ bị lừa sang Campuchia đều là đồng bào vùng cao Quảng Ngãi còn nhiều khó khăn.
Chủ yếu sống dựa vào nương rẫy.
Vụ việc là bài học đắt giá để bà con nhân dân cảnh giác trước thủ đoạn của các đối tượng.
Đưa dẫn người xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động với chiêu trò dụ dỗ.
Việc nhẹ lương cao.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư khen, động viên và biểu dương cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Học sinh lớp 7A2, trường trung học cơ sở Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về thành tích dũng cảm cứu người gặp nạn.
Trong thư, Chủ tịch nước gửi lời khen ngợi cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 26 tháng 11 vừa qua, trên đường về nhà tại thành phố Cẩm Phả.
Chiến đã kịp thời kéo một người đàn ông gặp nạn ra khỏi đường ray khi đoàn tàu đang tiến đến gần, tránh.
Được tai nạn thương tâm.
Chủ tịch nước nhấn mạnh hành động dũng cảm, nhanh trí, quyết đoán cứu người của cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Xuất phát từ lòng tốt, tình yêu thương, nhân ái giữa con người với con người.
Xứng đáng được tuyên dương, nhà trường, gia đình và các bạn sẽ tự hào về việc làm của cháu.
Gửi tặng bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh và một chiếc bút.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong cháu Hoàng Mạnh Chiến không ngừng học tập và rèn luyện.
Luôn là con ngoan trò giỏi, thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy, trở thành công dân có tài có đức.
Tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Tin an ninh trật tự, Công an tỉnh Lai Châu vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Sùng A Giống ở bản Hủy Trạ 2, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 40 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11, tại khu vực km số 634 170 quốc lộ 4H hướng Pa Tần Mường Tè.
Thuộc bản Trung Trải, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an bắt quả tang Sùng A Giống.
Thu giữ 40 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh, Giống khai nhận mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang tỉnh Lai Châu móc nối với các đối tượng ở đây bán qua biên giới.
Khi chưa kịp bán thì đã bị bắt giữ.
Đây là chuyên án thu giữ số heroin.
Lớn nhất trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay. Ngay trong sáng ngày hôm nay.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện Sìn Hồ, Ban giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Đã đến biểu dương khen thưởng, ghi nhận thành tích của các lực lượng tham gia phá án.
Một đường dây cá độ bóng đá gần 100 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng đều có hộ khẩu tại thành phố Lạng Sơn để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các đối tượng đã lập 11 tài khoản cá độ bóng đá liên tỉnh trên mạng.
Với số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dịp cuối năm, các loại tội phạm thường gia tăng hoạt động, trong đó các ngân hàng là nơi thường bị nhắm đến.
Thực tế cho thấy là các vụ cướp ngân hàng thường xảy ra vào thời điểm cuối giờ làm việc.
Khi mà lượng khách tại phòng giao dịch vắng hơn, nhân viên mất cảnh giác.
Các đối tượng sẽ sử dụng vũ khí như súng, vật liệu nổ để uy hiếp thực hiện hành vi cướp tài sản, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Vụ cướp ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước xảy ra vào ngày 8 tháng 9 năm 2000.
Là một minh chứng cho thấy việc mất cảnh giác của bảo vệ và nhân viên đã tạo sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng Lê Huy Dũng, 34 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Đã sử dụng súng bắn đạn cao su khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Cướp số tiền hơn 900 triệu đồng, sau đó tẩu thoát.
Cơ sở này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thủ đoạn tinh vi của tội phạm để chủ các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống. Hiện nay thì ngân hàng.
Ngân hàng, cửa hàng vàng bạc nên lắp chuông báo động kết nối với cơ quan công an và cần trang bị camera giám sát.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động của tội phạm thì cần thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Gia Bảo.
Và Nguyễn Thái Tài cùng trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tài và Bảo quen biết với Ngô Thái Thi trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Chiều ngày 28 tháng 8 năm 2022, khi hay tin chị của Thi bị một người đàn ông sàm sỡ, Tài, Bảo và Thi đã đem dao tự chế đến phòng trọ của người đàn ông này chém gây thương tích.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với Ngô Thái Thi để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông trong rẫy.
Trước đó vào chiều qua, anh Nguyễn Tiến Thành đến dãy của gia đình ở tổ dân phố 5 phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện một thi thể đàn ông đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp nhận tin báo của anh Thành, công an phường Ea Tam và công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp cùng các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định thi thể là nam giới khoảng 30 tuổi, tử vong hơn 20 ngày trước, đang trong quá trình phân hủy nặng, không thể nhận dạng.
Người đàn ông mặc áo trắng đục, quần jean, tay đeo đồng hồ màu vàng. Hiện lực lượng công an đang thông báo tìm thân nhân của người này và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc.
Nhưng lại thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Để cho họ về nước, đối tượng Phan Công Quốc sinh năm 1986, trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2007, Phan Công Quốc xuất cảnh sang Nga theo hình thức đi du lịch rồi ở lại làm thuê cho một xưởng may quần áo tại đây.
Đến năm 2011, Quốc thuê mặt bằng tự mở xưởng may quần áo tại thành phố Moscow nhưng không đăng ký kinh doanh. Sau đó liên hệ với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng không cho họ ra ngoài.
Nếu người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn thì phải liên hệ với người nhà để chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng thì mới được về Việt Nam.
Bằng thủ đoạn trên, trong thời gian từ năm 2012 đến năm hai nghìn.
Phan Công Quốc đã đưa thành công 57 công dân Việt Nam từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga để lao động và cưỡng ép ở lại trái phép.
Tiến hành khám xét nơi ở của Phan Công Quốc, lực lượng chức năng đã thu thập được nhiều bản hợp đồng, thỏa thuận nhận tiền.
Và bản sao các giấy tờ tùy thân của những người đã được Quốc đưa sang Nga lao động.
Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.